Thưa quý vị, chiều nay 29 tháng 4, Thủ tướng và đoàn công tác của Chính phủ đã thị sát thi công dự án hầm đường bộ Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Thăm dự án hầm đường bộ Tuy An thuộc huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, dài hơn 1 km thuộc dự án đoạn tuyến cao tốc Chí Thạnh Vân Phong.
Nằm trong dự án xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương tinh thần làm việc xuyên ngày lễ của đội ngũ cán bộ công nhân tập đoàn Đèo Cả.
Đề nghị các đơn vị rút ngắn tiến độ thay vì kế hoạch vào cuối tháng 12 năm 2015.
Thì phấn đấu hoàn thành công trình vào dịp mùng 2 tháng 9 năm 2020.
Ban quản lý dự án 7 cho biết, phấn đấu đến tháng 8 hoặc tháng 9 sẽ thông hầm Tuy An.
Thủ tướng hoan nghênh Ban quản lý dự án bám sát chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Hoàn nghênh tỉnh Phú Yên làm tốt công tác giải phóng mặt bằng.
Đề nghị tỉnh Phú Yên đôn đốc các sở ngành sớm cấp phép cho các mỏ đất đá cho nhà thầu.
Với chỗ đất yếu cần có phương án nhanh nhất xử lý bảo đảm chất lượng.
Về hạ tầng kỹ thuật, cần tập hợp yêu cầu di rời cột điện để yêu cầu EVN di rời.
Phấn đấu trong tháng 5 phải hoàn thành và bàn giao cho thi công dự án.
Khi có mặt bằng, phải huy động lực lượng, máy móc, trang thiết bị, tăng ca kíp.
Làm xuyên ngày nghỉ lễ, quan tâm động viên cán bộ công nhân trên công trường trong những ngày nắng nóng.
Đơn vị nào làm tốt thì khen thưởng, đơn vị nào làm chưa tốt thì phải xử lý.
Kiên quyết kiểm tra các gói thầu, không để xảy ra tình trạng bán thầu.
Thủ tướng bày tỏ quan tâm tiến độ xây dựng cầu Đà Rằng trên tuyến.
Yêu cầu các đơn vị phải tranh thủ chưa có lũ về thì phải thi công nhanh.
Liên quan đến thi công hầm, tập đoàn Đèo Cả đã có kinh nghiệm cho nên không lo lắng.
Do đó tiến độ đẩy sớm lên 3 tháng vẫn khả thi.
Đoạn tuyến cao tốc này nằm trọn trong tỉnh Phú Yên, do đó tỉnh cũng phải tích cực vào cuộc.
Nghiên cứu mở thêm các nút giao coi như là điểm nhấn kiến trúc để mở ra không gian phát triển mới.
Chính quyền địa phương phối hợp chặt chẽ với ban quản lý dự án.
Cố gắng kiểm soát tiến độ, chất lượng, an toàn lao động.
Bộ Giao thông Vận tải ra soát, bổ sung thiết kế, bổ sung các dự án cao tốc trên cả nước bằng vốn dự phòng.
Phải có hai ống hầm để giảm nguy cơ tai nạn giao thông.
Việc này phải triển khai ngay theo hình thức PPP.
Phải ra soát áp dụng hệ thống giao thông thông minh ITS trong quản lý, vận hành hầm đường bộ.
Bổ sung kinh phí đào tạo nguồn nhân lực quản lý.
Tỉnh Phú Yên cần rà soát lại một số hộ dân đã di rời.
Nhường đất cho dự án xem đời sống nhân dân, sớm cấp phép cho các mỏ nguyên liệu đất đá.
Tối qua 28 tháng 4, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Carnival Hạ Long 2024 với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan.
Đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã đến tham dự chương trình.
Với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan, chương trình Carnival Hạ Long 2024 được xây dựng.
Và lấy cảm hứng từ 6 giá trị cốt lõi trong hệ giá trị của tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó tập trung vào giá trị thiên nhiên tươi đẹp, văn hóa đặc sắc, kinh tế phát triển.
Nhấn mạnh kinh tế biển và đặc biệt là giá trị của nhân dân hạnh phúc.
Lễ hội Carnival Hạ Long năm nay sử dụng công nghệ Drone Light với số lượng 1.600 đến 2.300 máy bay không người lái xếp hình.
Và kết hợp công nghệ 3D mapping hiện đại để khắc họa những biểu tượng đặc trưng của Hạ Long, Quảng Ninh.
Cùng với chương trình Carnival Hạ Long, nhân dịp này trên địa bàn thành phố Hạ Long cũng diễn ra chuỗi các sự kiện.
Về lễ hội thể thao văn hóa du lịch đặc sắc như khai trương phố đi bộ ẩm thực phường Bãi Cháy.
Lễ hội đền Đức Ông Trần Quốc Nghiễn, lễ hội thả diều với chủ đề bay cao cánh diều khát vọng.
Chuyển sang một số thông tin kinh tế.
Thưa quý vị, số liệu kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm vừa được Tổng cục Thống kê công bố cho thấy.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 ghi nhận mức tăng nhẹ, bình quân 4 tháng đầu năm hai nghìn.
CPI đã tăng ba
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 năm 2024 tăng 0,07% so với tháng trước.
So với tháng 12 năm 2023, CPI tháng 4 tăng 1,19%, so với cùng kỳ năm trước, CPI tăng 4,4%.
Bình quân 4 tháng đầu năm nay, CPI tăng 3,93% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó chỉ số giá nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 5,54%, nhóm giáo dục tăng 8,8.
Giá nhóm thuốc và dịch vụ y tế tăng 6,7.
Chỉ số giá nhóm văn hóa, giải trí và du lịch tăng 1,5% là nguyên nhân chính kéo CPI bình quân 4 tháng đầu năm tăng.
Bình quân 4 tháng đầu năm 2024, lạm phát cơ bản tăng 2,81% so với cùng kỳ năm trước.
Thấp hơn mức CPI bình quân chung do giá lương thực, xăng dầu và giá dịch vụ y tế là yếu tố tác động tăng CPI.
Nhưng thuộc nhóm hàng được loại trừ trong danh mục tính toán lạm phát cơ bản.
Thưa quý vị, trong bối cảnh kinh tế vĩ mô năm 2024 vẫn gặp nhiều thách thức.
Các chuyên gia cho rằng phục hồi tổng cầu là một nhiệm vụ quan trọng đối với Việt Nam.
Điều này đòi hỏi chính phủ và các bộ ban ngành liên quan cần khẩn trương có những biện pháp thích hợp kịp thời.
Để củng cố các động lực tăng trưởng từ phía tổng cầu, từ đó tạo tiền đề phát triển kinh tế trong bối cảnh mới.
Theo các chuyên gia, nền kinh tế Việt Nam năm 2024 được vận hành trên nền tảng của năm 2023 nên vẫn gặp nhiều khó khăn.
Những động lực truyền thống đến từ tổng cầu như đầu tư.
Tiêu dùng và xuất khẩu còn yếu, khu vực doanh nghiệp còn đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Chính sách tiền tệ cạn dư địa, dư địa kích thích tăng trưởng không còn lớn.
Chúng ta cần phải tác động mạnh mẽ hơn nữa đến hai nhân tố rất quan trọng, chính là đầu tư và tiêu dùng.
Với đầu tư thì đầu tư công của chúng ta đã triển khai rất là mạnh mẽ trong khoảng 3-4 năm vừa qua.
Tuy nhiên chúng tôi thấy là cần quan tâm hơn về chất lượng đầu tư công.
Về đầu tư tư nhân thì rõ ràng là bị giảm tương đối mạnh trong khoảng 3 năm vừa qua.
Tôi lấy ví dụ là năm ngoái thì cái đầu tư tư nhân của chúng ta cả năm chỉ tăng có khoảng 3,5.
Đây là mức rất thấp so với cái mức thông thường của nó là từ khoảng độ.
8 đến 9%. Khuyến nghị về thúc đẩy tổng cầu bao gồm là khuyến khích đầu tư tư nhân.
Nâng cao hiệu quả của đầu tư công, làm sao để cái đầu tư công nó trở thành cái động lực dẫn dắt.
Đối với đầu tư tư nhân.
Và chúng tôi cũng mong muốn thôi, đây là chúng ta đòi hỏi chúng ta có một chính sách tốt hơn nữa.
Một cái môi trường kinh doanh tốt hơn nữa để làm sao cái sự kết nối giữa đầu tư nước ngoài.
Và đầu tư tư nhân trong nước nó có một cái sự đồng bộ, nó có một cái sự phối hợp.
Nó có sự lan tỏa như là các quốc gia trước đây họ đã làm được.
Để chính sách tổng cầu tác động tới tăng trưởng mà không ảnh hưởng tới vĩ mô.
Cần cân nhắc liều lượng giữa chính sách tài khóa và tiền tệ.
Bên cạnh đó, tiến hành giảm các loại thuế phí cho cộng đồng doanh nghiệp.
Trong bối cảnh còn rất nhiều khó khăn như hiện nay, tăng cường khả năng tiếp cận tín dụng cho khu vực này.
Cùng với đó có các giải pháp để kích thích tiêu dùng.
Đây là nhiệm vụ quan trọng thúc đẩy tổng cầu trong nước.
Thưa quý vị, quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên đang được khẩn trương nâng cấp, khắc phục sửa chữa hư hỏng mặt đường.
Đến thời điểm này, ba công trình do khu quản lý đường bộ 3 Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư đã cơ bản hoàn thành.
Tám công trình còn lại đang đồng loạt triển khai.
Do vừa khai thác vừa thi công nên công tác bảo đảm an toàn giao thông được các chủ đầu tư quan tâm.
Và phải bảo đảm hoàn thành trước mùa mưa tới.
Quốc lộ 1 đoạn qua hai xã An Mỹ, An Hiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Các đơn vị thi công đang tăng cường trang thiết bị, nhân lực tập trung bóc tách lớp nhựa cũ.
Làm lại móng đường và thảm nhựa.
Đây là đoạn đường hư hỏng vào mùa mưa nên chủ đầu tư phải thay đổi kết cấu nền đường. Tiến độ khởi công là.
Tháng 3 và dự kiến là đến ngày đầu tháng 9 là sẽ kết thúc, đảm bảo trước cái mùa mưa. Hiện nay là các cái điều kiện đáp ứng tất cả các điều kiện về kỹ thuật và đáp ứng được cái khả năng là lưu lượng xe lưu thông trên tuyến. Bộ Giao thông Vận tải giao cho Ban Quản lý Dự án 5, Ban Quản lý Dự án 8 và Khu quản lý đường bộ 3.
Làm chủ đầu tư 11 công trình sửa chữa mặt đường.
Quốc lộ 1 qua Phú Yên với chiều dài hơn 21 km, tổng vốn đầu tư khoảng 300 tỷ đồng.
Thi công từng đoạn một, một đoạn của nó là tối thiểu là 300 mét.
Và cách nhau hai vị trí đó cách nhau là phải tối thiểu là 500 mét để đảm bảo an toàn giao thông.
Với cái tinh thần như thế là anh em tập trung như là cao độ về công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Nhất là về cọc tiêu, biển báo.
Đến nay, Bộ Giao thông Vận tải đã đầu tư hơn 500 tỷ đồng sửa chữa gần 74 km.
trên tổng số 102,79 km nền mặt đường quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên.
Từng bước hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông trên tuyến.
Tạo êm thuận, an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông, nhất là vào mùa mưa lũ.
Cùng với trải nghiệm các dịch vụ du lịch trong nước.
Thì xu hướng đi du lịch nước ngoài trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay.
Cũng được nhiều du khách lựa chọn.
Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, du khách từ khắp các địa phương.
Cũng nhộn nhịp làm thủ tục thông quan sang Trung Quốc để tìm kiếm cho mình những trải nghiệm mới.
Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, ngay từ sáng sớm.
Những đoàn khách du lịch xếp hàng dài chờ đến lượt làm thủ tục xuất cảnh sang Trung Quốc.
Ai nấy đều rất hy vọng và mong chờ sẽ khám phá được điều mới mẻ từ tour du lịch này.
tại cửa khẩu quốc tế lào cai những đoàn khách du lịch này cũng nhộn nhịp làm thủ tục xuất cảnh sang trung quốc
Qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai. Để tiết kiệm thời gian, tạo thuận lợi cho du khách.
Tránh ùn tắc, các lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng phân luồng và làm các thủ tục nhanh nhất có thể.
Chúng tôi tăng cường công tác thứ nhất là duy trì về hàng lối, duy trì an ninh trật tự.
Cũng như là tăng cường các luồng, các bốt làm thủ tục để tạo điều kiện cho hành khách thông quan qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Được thuận tiện nhanh nhất và đảm bảo đúng theo quy trình thủ tục quy định của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Không chỉ hấp dẫn vì chi phí rẻ, tour du lịch Trung Quốc đường bộ còn thỏa mãn tâm lý.
Thích xuất ngoại tìm hiểu về văn hóa, cảnh quan ẩm thực của những điểm đến ngoài nước.
Trên hành trình khám phá những miền đất mới của du khách Việt.
Dự kiến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, lượng du khách xuất cảnh tăng gấp 1,5 lần so với những năm trước.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Cộng thêm tình hình nắng nóng diễn ra tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Vì thế nên đông đảo du khách đã chọn thành phố Hoa Đà Lạt để làm điểm tránh nóng, tham quan và nghỉ dưỡng.
Trong 2 ngày nghỉ đầu tiên thì không khí nhộn nhịp tấp nập đã bao phủ hầu như là toàn thành phố.
Cùng với đó là rất nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật để phục vụ du khách.
Tại các điểm du lịch như khu vực trung tâm thành phố, chợ Đà Lạt, quảng trường Lâm Viên.
Hay các trang trại nông nghiệp công nghệ cao cùng các khu du lịch canh nông, lượng du khách đổ về là rất lớn.
Nhờ công tác chuẩn bị chu đáo của các ngành chức năng và hệ thống dịch vụ du lịch địa phương.
Nên chưa xuất hiện tình trạng kẹt xe hoặc quá tải.
Chỗ mình ở thì nó nóng, nắng nóng, để lâu rồi nó không có mưa.
Ôi, nó nóng chịu không nổi thôi, nhân tiện mấy ngày lễ thì cho con cái lên đây chơi cho nó xả stress đi.
Rồi chuẩn bị vào kỳ thi của các con rồi.
Trong dịp này, thành phố Hoa Đà Lạt chuẩn bị nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật phục vụ du khách.
Với điểm nhấn là Lễ hội âm nhạc Đà Lạt 2024, chung kết cuộc thi nhảy dành cho giới trẻ.
Thành phố cũng mở lại tuyến đi bộ khu vực trung tâm Hòa Bình và trang hoàng các điểm vui chơi công cộng.
Để tạo sự ấn tượng mạnh mẽ cho du khách.
Hiện toàn tỉnh Lâm Đồng có hơn 3.000 cơ sở lưu trú với gần 44.000 phòng nghỉ.
Theo thống kê của ngành chức năng, dịp này, các khách sạn, cơ sở lưu trú có lượng khách đặt phòng hơn 80%.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 4 năm 1975, một sự kiện lịch sử ghi dấu trên đảo Trường Sa.
Khi cờ giải phóng tung bay.
Đánh dấu sự kết thúc việc chiếm đóng của quân ngụy miền Nam và bước vào một thời kỳ mới của đất nước.
Chín năm đã trôi qua, thế nhưng kỷ niệm về những người lính hải quân anh dũng kiên cường.
Một lòng quyết tâm bảo vệ chủ quyền biển đảo vẫn còn nguyên trong tâm trí của mỗi người dân Việt Nam.
Cách đây 49 năm, đúng 9 giờ ngày 29 tháng 4 năm 1975.
Cờ giải phóng tung bay trên đảo Trường Sa.
Là chiến công đặc biệt xuất sắc, có ý nghĩa chiến lược của Hải quân Nhân dân Việt Nam nói riêng.
Quân đội nhân dân Việt Nam nói chung trong cuộc tổng tiến công nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Việc giải phóng quần đảo Trường Sa không chỉ là một chiến công quân sự.
Mà còn là biểu tượng cho sự quyết tâm và ý thức cao của quân dân Việt Nam.
Trong việc bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Được tham gia đoàn công tác của Quân chủng Hải quân ra thăm đảo vào thời điểm rất ý nghĩa này.
Mỗi đại biểu của đoàn công tác số 9 đều cảm thấy vô cùng.
Tự hào về lực lượng Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Cảm phục và ngưỡng mộ trước sự hy sinh to lớn của các cán bộ chiến sĩ.
Trong quá trình đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của đất nước.
Rất may mắn cho tôi được đi tham gia được chuyến công tác này của đoàn.
Là vào rất nhiều cái ngày kỷ niệm ngày lễ lớn.
Ngày Hải quân Nhân dân Việt Nam giải phóng được hoàn toàn Trường Sa.
Ngày chiến thắng của đất nước và ngày kỷ niệm của Quân chủng Hải quân.
Qua chuyến đi này thì tôi cảm thấy thực sự xúc động.
Và cũng rất muốn là lan tỏa cái tình yêu biển đảo về chủ quyền đất nước.
Không chỉ với những anh em cán bộ công nhân viên trong toàn tổng công ty.
Và với toàn thể những người dân Việt Nam.
Với trách nhiệm của công dân, của một người cán bộ đảng viên.
Được ra thăm biển đảo Trường Sa, rồi nhà giàn DK1.
Nơi mà những chiến sĩ là những cột mốc sống khẳng định.
Cái chủ quyền của đất nước, khẳng định cái chủ quyền của biển đảo.
Và chúng tôi tự hào về sự hy sinh, sự đóng góp.
Sự nỗ lực.
Sự cống hiến của các anh đối với đất nước.
Kỷ niệm ngày giải phóng Trường Sa thì tôi mong muốn.
Và gửi gắm làm sao là đối với cán bộ chiến sĩ.
Hiện nay đang công tác bảo vệ biên cương của Tổ quốc.
Tại Trường Sa là luôn luôn vững chắc tay súng.
Và sẵn sàng chiến đấu bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa.
Sau 49 năm, hành trình giải phóng và bảo vệ quần đảo Trường Sa.
đã được thực hiện
Không chỉ là biểu tượng của sự kiên trì, quyết tâm.
Của những người lính hải quân mà còn là biểu tượng.
Của sự phát triển, trưởng thành, là minh chứng rõ ràng.
Cho sự đoàn kết, sự thống nhất của nhân dân Việt Nam.
Trong việc bảo vệ chủ quyền và lãnh thổ của đất nước.
sau bốn mươi năm hành trình giải phóng và bảo vệ quần đảo trường sa
Đến nơi đảo xa.

Tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Dân tộc ta là một dân tộc giàu lòng bác ái.
Và chính người là biểu tượng sáng ngời.
Là kết tinh của đức tính tốt đẹp đó.
Không ngừng học Bác về tinh thần cao cả này, hơn 30 năm qua, anh Huỳnh Văn Tuấn ở xã Long Hưng B, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã tích cực tham gia và tổ chức thực hiện nhiều công việc thiện lành, giúp đỡ những mảnh đời kém may mắn.
Với phương châm cho đi là còn mãi, anh Tuấn cứ miệt mài tham gia mọi hoạt động xã hội từ thiện ở địa phương.
Đôi khi anh quên cả nguy hiểm. Đáng chú ý là việc sa vào tâm dịch để sẻ chia khó khăn, hết lòng cứu giúp bà con.
Hay cả những thời khắc sinh tử phải chạy xe cấp cứu với tốc độ cao trong đêm khuya lạnh lẽo để mong giành lại sự sống cho bệnh nhân.
Có nhiều trường hợp đó là mình đến mình giúp đỡ mà họ rơi từng giọt nước mắt.
Có nghĩa là họ quá thiếu thốn, họ nghèo và họ bệnh tật.
Mà mình đến với họ đúng cái lúc đó, đúng cái lúc mà họ cần nhất.
Thành thử ra từ dòng nước mắt của họ rơi.
Thì cảm thấy những cái giọt nước mắt đó tuy rằng họ rất là đau khổ, nhưng mà trái ngược là mình là một cái người hạnh phúc nhất là mình được đứng đây và được có điều kiện và có sức khỏe để mình giúp được một cái người đó trong cái lúc khó khăn nhất.
Thì thật sự ra mình không phải nói những trường hợp nào, nhưng mà rất là nhiều những cái trường hợp đó mà để thúc giục cho mình tiếp tục cái con đường thiện nguyện để mình giúp đời.
Tính đến nay, tổ tài xế xe chuyển bệnh từ thiện xã Long Hưng B đã đưa đón miễn phí gần 2.000 lượt bệnh nhân trong và ngoài xã.
Với vai trò là tổ trưởng, anh Tuấn trực tiếp chuyển hơn 1.400 lượt người bệnh.
Hỗ trợ tiền rồi giúp cho đi xe đi lên cho mẹ chuyển viện với ba chuyển viện.
Em rất mừng là anh Út giúp đỡ cho em, gia đình em cũng như là cha mẹ khổ quá.
Như anh Út giúp thì mừng.
Dữ lắm mừng.
Bên cạnh đó, anh Tuấn cũng là nhân tố lan tỏa tình yêu thương, gắn kết cộng đồng rất hiệu quả.
Nhờ đó đã kết nối, kịp thời hỗ trợ, giúp nhiều hoàn cảnh khó khăn, những trường hợp nghèo túng, bệnh tật được chữa trị kịp thời.
Anh Nút với anh Lộc đó quyên góp đó, ta quyên góp giúp đỡ em số tiền đó.
Em cũng đã điều trị cho em được khỏi bệnh.
Chứ em đâu có khả năng mà số tiền.
Đó mà em đi em với mình. Em tưởng là em đi Đức rồi bỏ hai đứa con em lại rồi.
Về cái tác phong và tính cách của ảnh rất là nhẹ, nhã nhặn và hiền.
Và luôn luôn lúc nào cũng động viên tinh thần cho những người mà có hoàn cảnh khó khăn.
Để được có cái tinh thần vươn lên vượt qua những cái khó khăn bệnh tật.
Đối với công tác thiện nguyện của anh Tuấn thì trong thời gian qua thì ở địa phương và cũng ngoài địa phương đánh giá cao. Một lòng hướng thiện vì cộng đồng, vì xã hội mà chưa một lần.